Chiều qua ngày 20 tháng 8 đã xảy ra một vụ nổ bình ga mini gây cháy lớn tại quận Tân Phú, tp Hcm.
Công an quận Tân Phú đã khẩn trương khám nghiệm hiện trường để tìm hiểu nguyên nhân gây ra vụ cháy.
Thông tin ban đầu, khoảng cuối giờ chiều cùng ngày, một nam thanh niên điều khiển xe gắn máy.
Chở theo cả trăm bình ga mini vào hẻm 63 đường D9, phường Tây Thành, quận Tân Phú để giao cho khách.
Sau đó xe bất ngờ bị ngã khiến nhiều bình ga xáo trộn, văng ra ngoài, nhanh chóng bén lửa.
Từ tiệm bán thức ăn gần đó bùng lên dữ dội, bao trùm cả khu chợ tự phát.
Nhiều người khẩn trương hỗ trợ nhau tháo chạy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Tân Phú nhanh chóng có mặt.
Khống chế đám cháy.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi 6 kiosk và 4 xe máy.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.